Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 73 để triển khai nghị quyết số 60 năm 2018 của Quốc hội về tiếp tục hoàn thiện và đẩy mạnh thực hiện chính sách pháp luật về quản lý, sử dụng vốn, tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Theo đó, các bộ, ngành, địa phương, tập đoàn kinh tế, tổng công ty, doanh nghiệp nhà nước tập trung triển khai ba nhóm giải pháp.
Thứ nhất là hoàn thiện hệ thống cơ chế chính sách, bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật có liên quan tới luật đấu thầu, luật doanh nghiệp, luật đầu tư, luật quản lý sử dụng vốn nhà nước, đầu tư vào sản xuất kinh doanh tại doanh nghiệp và các văn bản hướng dẫn có liên quan.
Thứ hai, đẩy mạnh việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý, sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Thứ ba, tăng cường thanh tra, kiểm tra và xử lý trách nhiệm theo quy định của pháp luật đối với tập thể cá nhân, đặc biệt là người đứng đầu trong việc để xảy ra các vi phạm trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh, cơ cấu lại doanh nghiệp, gửi Bộ Nội vụ tổng hợp chung báo cáo Chính phủ.